Vào các mùa thi đấu thì anh luôn đặt những cái mức phấn đấu và huy chương rất là cao.
Luôn là đặt mục tiêu là phải giành được những cái thứ hạng cao nhất của tất cả giải mà anh tham gia.
Ngoài là rất là giỏi về chuyên môn, anh Sơn còn có khả năng ở rất nhiều các lĩnh vực khác.
Hiện nay, ngoài những giờ luyện tập cờ tại đội tuyển, Tuấn Sơn còn đi dạy thêm, làm nhạc công cho các quán cà phê, tiệc cưới.
Những học trò đầu tiên của Sơn là các em khiếm thị tại mái trường Nguyễn Đình Chiểu.
Đối với các em, ở mái ấm này, Đinh Tuấn Sơn vừa là một người thầy, vừa là một thần tượng đúng nghĩa.
Lúc nào Sơn cũng từ tốn, ân cần, sửa từng lỗi nhỏ cho học trò của mình.
Tuy không thể tương tác qua ánh mắt, nhưng họ luôn nhìn thấy nhau, cảm nhận được nhau qua niềm đam mê âm nhạc.

cũng sẽ được như các thầy
Không thôi. Chúng tôi cũng rất là hy vọng là sẽ có nhiều phụ huynh có con yêu cái bộ môn nghệ thuật truyền.

Đàn nguyệt, học sáo hoặc.

Phát huy được những cái khả năng, những cái chuyên môn.
Thầy được đem cái niềm đam mê nghệ thuật tới tất cả các em, không chỉ học sinh khiếm thị mà học sinh sáng. Trong.
Trường Nguyễn Đình Chiểu. Và hy vọng hè năm 2017-18 này chúng tôi sẽ mở được rất nhiều.

Nhưng còn cái âm nhạc thì nó lâu dài lắm. Cho nên là chỉ mong rằng là các em nó thấy cái niềm hạnh phúc khi mình.
Được các bạn, được đông đảo người nghe, người ta đánh.
Giá đó là một sự động viên lớn.
Thì mình luôn luôn có những niềm.